Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa có công văn gửi Bộ Tài chính về việc hỗ trợ 515,3 tỷ đồng.
Kinh phí phòng chống, khắc phục hậu quả hạn hán, thiếu nước, xâm nhập mặn năm 2020.
Đến thời điểm hiện tại, 25 địa phương và một đơn vị khai thác công trình thủy lợi.
Không bao gồm 8 địa phương thuộc đồng bằng sông Cửu Long đã được Thủ tướng Chính phủ đồng ý hỗ trợ khẩn cấp.
Có văn bản đề nghị hỗ trợ kinh phí phòng chống hạn hán, xâm nhập mặn.
Do mùa mưa năm 2019 lượng mưa ít, lượng nước trữ trong các hồ chứa thủy lợi, thủy điện trên cả nước đều ở mức thấp.
Phổ biến từ 50% đến 80% dung tích thiết kế, nhiều hồ chỉ đạt từ 15 đến 30% dung tích.
Lượng nước trên các sông suối cũng bị thiếu hụt, dẫn đến hạn hán xâm nhập mặn lịch sử ở vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Hạn hán, thiếu nước ở khu vực miền núi phía Bắc, Trung Du và Đồng bằng Bắc Bộ, Trung Bộ và Tây Nguyên.